Tại cuộc gặp giữa Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Philippines, ông Rodrigo Ra Duterte.
Hai nhà lãnh đạo đã bày tỏ hài lòng về sự phát triển tốt đẹp của quan hệ đối tác chiến lược thời gian qua.
Trên các lĩnh vực chính trị, quốc phòng an ninh, kinh tế thương mại, đầu tư.
Hai bên nhất trí tích cực thúc đẩy các cơ quan liên quan triển khai các thỏa thuận đạt được.
Và nâng cao hiệu quả của các cơ chế hợp tác nhằm đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực cụ thể.
Duy trì trao đổi đoàn cấp cao và giao lưu nhân dân nhằm củng cố quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chúc mừng ngài Tổng thống và chính phủ Philippines.
Đã giải phóng hoàn toàn thành phố Marawi và thông báo Việt Nam đang tiến hành các thủ tục.
Để viện trợ 200 tấn gạo hỗ trợ người dân thành phố Marawi.
Cho biết Việt Nam sẵn sàng hợp tác với Philippines trong những vấn đề về an ninh và phòng chống khủng bố, cướp biển.
Tội phạm công nghệ cao, ma túy, buôn bán người cũng như hợp tác trên biển như tìm kiếm cứu hộ.
Tổng thống Rodrigo Ra Duterte bày tỏ vui mừng đến dự tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Khẳng định ủng hộ và tin tưởng Việt Nam tổ chức thành công năm APEC hai nghìn mười chín.
Tổng thống bày tỏ hoan nghênh các nhà đầu tư cũng như khách du lịch Việt Nam đến Philippines.
Hai bên nhất trí thúc đẩy tăng cường đoàn kết và duy trì vai trò trung tâm.
Của ASEAN trong các vấn đề lớn liên quan đến an ninh, lợi ích của mỗi nước và của khu vực.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
Ổn định an ninh, an toàn hàng hải và hàng không.
Nhất trí kiên trì giải quyết các tranh chấp thông qua các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Phối hợp chặt chẽ để sớm đạt được coc.